Trú tại ấp Mỹ Long, xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi giả danh cán bộ để trộm cắp tài sản.
Trước đó, vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 3, Nguyễn Văn Phủ điều khiển xe mô tô dọc các tuyến lộ nông thôn.
Ở huyện Vị Thủy để tìm nhà dân sơ hở thì trộm cắp tài sản.
Khi Vũ đi đến đoạn thuộc ấp 10 xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy thì thấy một cụ ông đang ở nhà một mình nên vào nhà giả vờ hỏi thăm.
Phủ xưng là cán bộ của tỉnh Hậu Giang, hỏi chủ nhà có thuộc diện chính sách để giúp làm hồ sơ nhận tiền hỗ trợ sửa chữa nhà.
Trong quá trình trao đổi, lợi dụng sơ hở của chủ nhà, Phủ đã lấy trộm một chiếc bao lì xì bên trong có chứa tiền của chủ nhà rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an xã Vị Thắng và công an huyện Vị Thủy đuổi theo bắt được Nguyễn Văn Phủ cùng số tang vật vừa trộm được gồm 4,5 triệu đồng và 100.000 won Hàn Quốc.
Ngoài ra, kiểm tra trên người Phủ, cơ quan công an còn thu giữ 6 điện thoại di động các loại.
Bước đầu đối tượng khai trộm số điện thoại này ở huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang và hai huyện Thới Lai, Phong Điền của thành phố Cần Thơ cũng bằng thủ đoạn tương tự.
ba mươi hai bánh heroin là tăng vật mà lực lượng quân đội đã trộm
Đội biên phòng vừa thu giữ, bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển vào rạng sáng ngày hôm nay 24 tháng 3 trên quốc lộ 4D thuộc thôn Giàng Thàng, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Sau nhiều ngày mật phục theo dõi, lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ đội Biên phòng các tỉnh Điện Biên, Lai Châu.
Triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng gồm Giàng A Lảnh sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Lý Thị Mái sinh năm 1990, cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 32 bánh heroin, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân khác.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên từ Điện Biên về Lào Cai cho một người Trung Quốc để lấy tiền công thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm phức tạp về ma túy tại khu 5 thị trấn Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vừa bị phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương triệt xóa thành công.
Đối tượng trong vụ án từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và mặc dù gặp khó khăn trong vấn đề đi lại và sinh hoạt.
Thế nhưng đối tượng đã điều hành việc mua bán và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy rất tinh vi và xảo quyệt.
Đối tượng Nguyễn Văn Đông, trú tại khu 5 thị trấn Thanh Hà, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thị trấn Thanh Hà bắt giữ vào chiều ngày 23 tháng 3 khi đang bán ma túy và tổ chức cho các con nghiện sử dụng trái phép chân ma túy tại nơi ở.
Vật chứng thu giữ tại nhà nhiều ma túy và các dụng cụ bơm kim tiêm.
Đông từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù vào giữa năm 2016, do không chịu làm ăn lương thiện, Đông tiếp tục dấn thân vào con đường phạm tội.
Nhận thấy việc mua bán ma túy dễ dàng kiếm lời nên Đông đã mua ma túy ở các nơi về sử dụng và bán lại cho con nghiện để kiếm lời. Mới lấy được có 20 tép về thì là em mới dùng được một tép. Bán bao nhiêu? Vâng, em bán được hai tép ạ. Số tiền thế nào? Được 200. 200 một tép. 100 một tép ạ. 100 một tép. Tôi chỉ cho những đối tượng quen biết thì tôi mới cho sử dụng ở nhà thôi, chứ còn tôi không cho các ai.
Do gặp vấn đề khó khăn trong sinh hoạt và đi lại, Đông nhờ một số đối tượng quen biết nghiện ma túy đến nhà giúp hộ công việc của cá nhân.
Đổi lại, Đông cho ma túy để các đối tượng này sử dụng tại nhà.
Ngoài ra cũng nhờ các đối tượng này bán hộ ma túy cho các đối tượng nghiện.
Lối vào nhà của Đông chỉ có duy nhất một con đường độc đạo đi vào, có thể quan sát được mọi diễn biến từ trong ra ngoài.
Nên Đông rất tự tin khi sử dụng chính nhà mình để thực hiện việc mua bán ma túy.
Thậm chí tổ chức luôn cho các con nghiện khi có nhu cầu sử dụng tại nhà mình. Cái nhà của Đông là xây được bố trí là xây khép kín. Thế thì thường là Đông là giao dịch mua bán ma túy là qua một cái lỗ là Đông đục ở tường. Thế tất cả các đối tượng đến mua ma túy thì.
Đông đều giao dịch qua cái lỗ ở tường đấy. Thế đối tượng đến mua thì đưa tiền qua lỗ, thế và Đông đưa ma túy lại qua lỗ đấy. Thế thì rất là khó khăn, và cổng cửa thì là có hai lần cổng, thế và một cửa sắt luôn luôn được khóa. Thế và.
Đường vào nhà Đông thì là một cái ngõ nhỏ thôi, đường rất độc đạo.
Thế là đối tượng ngồi trong nhà thì có thể qua cái lỗ cửa đấy có thể quan sát đến tận đầu ngõ.
Cho nên là lực lượng chức năng mà để mà áp sát mà để triệt phá chỗ này thì chúng tôi cũng rất kỳ công, hóa trang mật phục.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, tạm giữ Đông cùng các đối tượng có liên quan để tiếp tục làm rõ.
Sau khi triệt phá thành công tụ điểm này, người dân và chính quyền địa phương vô cùng phấn khởi.
Tại Bình Định, vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Đối với bị cáo Lê Trọng Thanh, trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Theo cáo trạng vào khoảng 14 h ngày 14 tháng 8 năm 2021, anh Nguyễn Ngọc Trung ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Là nhân viên công ty điện máy đến nhà ông Lê Trọng.
Ở huyện Tuy Phước để kiểm tra, sửa máy lọc nước.
Trong lúc anh Trung đang làm việc thì bất ngờ bị Lê Trọng Thanh là con của chủ nhà dùng dựa chém nhiều nhát từ phía sau.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng anh Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo hồ sơ của công an địa phương, trước thời điểm gây án, Lê Trọng Thanh là đối tượng nghiện ma túy.
Có tiền sử bị ngáo đá, nhiều lần có hành vi gây dối.
Tại phiên xét xử, Thanh đã bị tuyên phạt 16 năm tù giam về tội giết người. Thưa quý vị và các bạn.
Còn tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, liên tiếp 3 vụ liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Cũng được lực lượng công an huyện đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt, nhiều đối tượng trên địa bàn khi khách vay chưa có khả năng trả tiền.
Các đối tượng sẵn sàng hành hung hoặc uy hiếp gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Đầu em cho một hai người vay thì cũng thấy cũng có tính lãi suất, cũng có thu nhập, cũng thấy có lời thì về sau là em ai đến hỏi vay thì em cho vay tiếp theo.
Bạn bè nếu mà em cho vay thì bạn bè trong quen biết nhau thì em không yêu cầu gì ạ.
Còn em cho người khác trong thôn trong xã vay quen biết thì em chỉ yêu cầu viết giấy nhận tiền ạ.
Rồi xong rồi yêu cầu ký vào thôi ạ.
Tôi cho vay tiền thì tôi cắt luôn một tháng đầu tiên lấy lãi suất.
Thì tiếp theo thì đến tháng tiếp theo.

Tội phạm cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự này là loại tội phạm.
Gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Vì vậy chúng tôi kiên quyết xử lý, thì đội cảnh sát hình sự đã lập kế hoạch cụ thể.
Phân công nhiệm vụ, vai trò chức năng nhiệm vụ của từng đồng chí để đấu tranh triệt phá.
Từ công tác trinh sát phòng ngừa nắm tình hình địa bàn.
Trong quá trình phát hiện đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an Hưng Yên.
Đã phát hiện nhiều phương thức, thủ đoạn mới của tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Để tiến hành quảng cáo giao dịch thông qua các ứng dụng của mạng xã hội.
Chính vì vậy gây rất nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh xử lý.
Vì quá trình điều tra thu thập thì các đối tượng có thể xóa các dữ liệu liên quan.
Và không thu được các tài liệu chứng cứ vật chất.
Từ tháng 12 năm 2021 đến nay, Công an toàn tỉnh Hưng Yên đã phát hiện, xử lý 18 vụ việc.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng đen trên địa bàn tỉnh hưng yên

từ các biện pháp trinh sát tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu tài liệu
Sát cho đến quá trình lập kế hoạch triệt phá các ổ nhóm tín dụng đen.
Đều được lực lượng cảnh sát hình sự lên kế hoạch một cách bài bản, chi tiết.
Với mục tiêu cao nhất là chặn đất sống của hoạt động tài chính này.
Và cùng với đó là công tác tuyên truyền, vận động để người dân thấy được những hệ lụy từ tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, đối tượng tín dụng đen hoạt động dưới hai hình thức.
Phương thức cho vay truyền thống, các đối tượng sử dụng hợp đồng giả.
Hợp đồng mua bán, thuê lại tài sản hoặc cho vay tín chấp.
Không cầm cố tài sản để tránh các quy định của pháp luật hiện hành.
Đối với hoạt động cho vay trực tuyến, các đối tượng sử dụng các website.
Ứng dụng điện thoại di động hay còn gọi là app để tiếp cận, quảng cáo.
Cho vay tài chính đến người dân với thủ tục đơn giản.
Chính việc dễ dàng có thể vay tiền, nhiều người đã trở thành nạn nhân của hoạt động này.
Tôi có vay anh Tuấn ở Bô Thời, công ty Khoái Châu Nguyên.
Số tiền 20 triệu với lãi suất 5.000 trên 1 triệu một ngày.
Sau mấy lần tôi trả lãi thì do dịch bệnh nên tôi không làm được ra tiền đóng lại tiếp.
Vừa rồi thì anh Tuấn và mấy người khác chặn và đánh tôi, ép bắt tôi và điện về.
Bảo người nhà mang tiền đến rồi mới thả.
Thực chất thì trong cái.
Thời điểm vừa qua thì do cái đại dịch Covid 19.
Do vậy thì các đối tượng hoạt động tín dụng đen bây giờ ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Đặc biệt các hoạt động cho vay qua app trên các không gian mạng.
Thì là các đối tượng hoạt động tinh vi xảo quyệt.
Quá trình đấu tranh điều tra bóc gỡ cũng rất khó khăn đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen phần lớn đều biến tấu các loại giấy tờ.
Theo hình thức giao dịch dân sự hoặc tự nguyện.
Nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, những người tiếp cận nguồn vốn tín dụng đen phần lớn dùng vào mục đích không lành mạnh.
Vì vậy, quá trình củng cố hồ sơ của lực lượng chức năng.
Nhiều người vay không muốn hợp tác, gây khó khăn trong việc xử lý.
Qua quá trình đấu tranh thì các đối tượng thì cơ bản là cũng thành khẩn.
Trong công tác để củng cố hồ sơ, để thu thập các tài liệu để chứng minh các hành vi phạm tội của các đối tượng.
Thì nó cũng liên quan đến một số các tài liệu để củng cố thêm.
Nhưng hiện tại bây giờ nó cũng khó khăn vướng mắc duy nhất.
Bây giờ hiện tại là một số các cái vụ việc hoặc là số gần nhất đây.
Cái vụ việc hiện tại thì là bị hại là không ra hợp tác để làm việc với cơ quan điều tra.
Để cung cấp các tài liệu liên quan vào các chứng cứ để có thể xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hoạt động của tín dụng đen trên địa bàn tỉnh thì phụ thuộc đa số vào những người khó khăn.
Những đối tượng có những biểu hiện hoạt động liên quan đến cờ bạc.
Hoặc các cái tai tệ nạn xã hội.
Các đối tượng quá trình làm ăn kinh tế không túng quẫn.
Cũng không có tiền thì đã sa vào cái hoạt động tín dụng đen.
Bên cạnh đó thì cũng có một số những người dân.
Trình độ dân trí hiểu biết về các hoạt động cho vay trong giao dịch dân sự cũng chưa được ấy.
Nên đã tìm đến các cơ sở kinh doanh cho vay.
Và vô tình cũng đã sa chân vào, sa vào bẫy của các hoạt động tín dụng đen.
Theo các cơ quan chức năng, thời gian tới, do tình hình khó khăn về kinh tế.
Người dân có nhu cầu vay vốn cao để tránh rơi vào các bẫy tín dụng đen.
Người dân hãy tỉnh táo và khi có nhu cầu vay tiền nên tìm đến các tổ chức tín dụng được cấp phép để được hỗ trợ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Và chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với bản tin Nhịp sống.
Tháng 3, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện công an huyện Thanh Bình đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1976.
Ngụ tại nhà số 848 ấp Bình Trung, xã Bình Thành để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 10 h 20 phút ngày 23 tháng 3, qua công tác nắm thông tin địa bàn.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an huyện Thanh Bình bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1976.
Ngụ tại nhà số 848 ấp Bình Trung, xã Bình Thành, có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14 bịch ni lông hàng kính chứa nhiều tinh thể màu trắng.
Qua đấu tranh, Nguyệt khai nhận 14 túi chứa tinh thể trắng là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình lập biên bản và thủ lý điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Ngày 24 tháng 3, thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết đã gửi báo cáo cho Thanh tra Chính phủ về kết quả thanh tra chuyên đề.
Việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, thuốc phòng chống Covid-19.
Thành phố Cần Thơ đã thanh tra việc mua sắm và sử dụng các trang thiết bị vật tư, phương tiện phòng chống dịch.
Các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh và xét nghiệm pcr xác định covid mười chín.
Tại sở y tế và cơ quan đơn vị có liên quan.
Kết quả cho thấy số kit xét nghiệm COVID-19 mà các đơn vị thuộc đối tượng thanh tra.
Đã mua có liên quan đến công ty Việt Á, công ty cổ phần công nghệ Việt Á là 98.448 kit.
Với tổng số tiền hơn 39 tỷ đồng. Trong đó đã thanh toán hơn 22,7 tỷ đồng, còn lại chưa thanh toán hơn 16,5 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đang tiếp tục chỉ đạo thanh tra thành phố khẩn trương thanh tra kiểm tra hồ sơ tại các cơ quan đơn vị theo kế hoạch đề ra.
Quá trình thanh tra nếu phát hiện hành vi tham nhũng tiêu cực.
Hoặc có dấu hiệu hình sự sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra và báo cáo kết quả về thanh tra chính phủ.
Trước đó, Kiểm toán nhà nước khu vực 5 triển khai quyết định chuyên đề việc huy động quản lý.
Sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và các chính sách hỗ trợ giai đoạn 2020-2021 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Theo đó, 12 cơ quan đơn vị phải kiểm toán là cơ quan thường trực ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Sở Tài chính, Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Và các quận huyện như Ninh Kiều, Bình Thủy, Phong Điền.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh chưa cho phép các F0 được đi làm trực tiếp.
Đây là khẳng định của Sở Y tế tp hcm căn cứ vào số ca nhiễm trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, với quyết định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho F1 đã tiêm đủ vaccine được đi làm.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng điều chỉnh cho phép học sinh và nhân viên, giáo viên.
Làm việc tại cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố là F1 đã tiêm chủng được đi học và đi làm trở lại.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết sáng nay, Sở đã ban hành văn bản 849.
Thực hiện văn bản 842 của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho phép F1 đã tiêm chủng đủ liều.
Được đi làm đi học trở lại.
Các cơ sở giáo dục phối hợp với y tế địa phương để khoanh vùng trong phạm vi hẹp.
Xác định chính xác F1 tại trường học.
Đây là điều chỉnh mới nhất của ngành giáo dục nhằm đảm bảo quy định phòng chống dịch tại nhà trường.
Người tiếp xúc gần tức là F1 đó.
Thì là một là những người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp về cơ thể.
Ví dụ là đụng chạm, ôm hôn này với F0 trong cái thời kỳ lây truyền.
Thứ hai là những người mà có đeo khẩu trang và giao tiếp trong vòng 2 mét với F0.
Và tối thiểu là trong thời gian 15 phút.
Thì tất nhiên cũng là trong thời kỳ lây truyền của F0.
Và trường hợp thứ ba là người không đeo khẩu trang và tiếp xúc.
Trong vòng 2 mét, cái này thì không tính cái thời gian.
Tất cả các lĩnh vực, thì trong đó có lĩnh vực học đường.
Là về xác định học sinh là F1 thì vẫn vừa dựa vào cái quy định này.
Đối với trường hợp F đi làm, theo Sở Y tế tp hcm.
F sẽ làm việc trực tuyến tại nhà hoặc các cơ sở chăm sóc f khác.
Với nhiều quy định ràng buộc, chứ không phải là làm việc như người bình thường không mắc bệnh.
Đồng thời, căn cứ trên tình hình thực tế tại thành phố.
Với mục tiêu kiểm soát dịch tốt.
Để đảm bảo an ninh trật tự xã hội và ổn định phát triển kinh tế.
Việc cho phép F đi làm là chưa phù hợp với thực tiễn của thành phố.
Vì sao mà lại chúng ta chưa thực hiện giống như một số các tỉnh thành khác?
Thì chúng ta thấy trong thời gian vừa qua.
Cái việc mà theo sát từng ca bệnh vào bệnh viện.
Cũng như là những cái ca chuyển biến nặng.
Thì chúng ta thấy thành phố Hồ Chí Minh chúng ta mặc dù là số ca tử vong đang giảm ở cái mức rất thấp.
Tuy nhiên những cái ca mà nặng thì nó thực sự nó chưa giảm bền vững. 2045.
Bên cạnh đó, ngành y tế cũng nêu rõ không phải F1 nào cũng được đi làm đi học.
Mà phải là người đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Đồng thời phải tự theo dõi sức khỏe mười ngày kể từ ngày tiếp xúc trực tiếp với f.
Và xét nghiệm lại từ ngày thứ năm.
Nền tảng khoa học công nghệ của các khu công nghệ.
Hiện còn yếu, việc kết nối với các viện trường vừa yếu vừa thiếu.
Mô hình pháp lý chưa theo kịp sự phát triển của khu công nghệ cao.
Nên ban quản lý chưa chủ động trong công tác quản lý nhà nước.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được đưa ra tại hội thảo về mô hình và cơ chế.
Chính sách thúc đẩy phát triển khu công nghệ cao tại Việt Nam.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức vào sáng nay.
Ngày 24 tháng 3. Việt Nam có 3 khu công nghệ cao quốc gia gồm khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Khu công nghệ cao tp hcm và khu công nghệ cao Đà Nẵng.
Thống kê cho thấy hết năm 2022, ba khu công nghệ cao đã thu hút được 286 dự án đầu tư.
Trong đó có khoảng 1 phần tư là các dự án FDI với tổng số vốn đăng ký là hơn 13 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, ngoài những thành tựu cơ bản.
Ba khu công nghiệp cao này được đánh giá là chưa phát triển tương xứng với tiềm năng.
Có nhiều yếu tố ảnh hưởng tới sự phát triển chưa được như kỳ vọng.
Trong đó có việc hệ thống văn bản pháp lý về khu công nghệ cao vẫn chưa hoàn thiện.
Các văn bản hiện tại có nhiều điểm không phù hợp.
Và không theo kịp với thực tiễn phát triển khu công nghệ cao hiện nay.
Ngoài ra, các chính sách ưu đãi vào khu công nghệ cao.
Hiện vẫn được quy định tản mát trong các văn bản pháp luật chuyên ngành khác nhau.
Về đầu tư, xây dựng, thuế, đất đai.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu đã đề nghị nhà nước.
Nên phân cấp ủy quyền cho ban quản lý các khu công nghệ cao.
Để phát triển khu công nghệ cao.
Các khu cần có sự liên kết tốt với các viện, trường, vườn ươm công nghệ.
Chính phủ cần xây dựng hành lang pháp lý, khu pháp lý thuận lợi hơn.
Cho môi trường đầu tư ở khu công nghệ cao.
Quốc hội cũng cần sửa một số luật liên quan đến đầu tư phát triển khoa học công nghệ.
Theo giáo sư Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Các khu công nghệ cao hiện nay chưa có phòng thí nghiệm lớn mang tầm quốc tế.
Nên cũng cần có chính sách phát triển vấn đề này.
Tuy nhiên, bài toán đặt ra không chỉ là kinh phí hoạt động của các phòng thí nghiệm.
Mà còn là các dịch vụ liên quan.
Tạo ra một cái hệ sinh thái công nghệ cao, đấy là vấn đề cốt lõi.
Phải tạo được hệ sinh thái công nghệ cao thì công nghệ cao nó mới tự phát triển được.
Còn nếu không chúng ta cứ tìm cách hỗ trợ ông này, khuyến khích ông kia.
Nhưng nó không là hệ sinh thái.
Thì cái thông điệp tôi muốn nêu nhiều nhất ấy, một trong bài học là vì sao 30 năm qua.
Khoa học công nghệ chúng ta đã xác định là then chốt.
Nhưng vẫn cứ hạn chế như các đại biểu Đảng có nêu.
Chính là chưa hình thành được.
Hệ sinh thái khoa học công nghệ nói chung hoặc là của công nghệ cao nói riêng.
Bộ Khoa học và Công nghệ là đơn vị được chính phủ giao hoàn thiện dự thảo.
Nghị định quy định về khu công nghệ cao.
Thông qua hội thảo này, Bộ Khoa học Công nghệ sẽ tiếp nhận thêm những ý kiến.
Để tháo gỡ một số vướng mắc chính sách, tạo hành lang pháp lý thuận lợi hơn.
Thúc đẩy việc xây dựng phát triển khu công nghệ cao.
Sáng nay ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ khai giảng tập huấn điều lệnh.
Quân sự võ thuật cho lực lượng công an tp hcm năm hai nghìn hai mươi ba.
Thời gian tập huấn từ ngày 24 tháng 3 cho đến hết ngày 13 tháng 4.
Đợt này, Công an tp Hcm tổ chức ba lớp tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật.
Cho lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ phụ trách công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Theo ban giám đốc công an tp hcm, các lớp tập huấn nhằm phổ biến quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghiêm túc đầy đủ những nội dung trong các thông tư mới.
Đã được Bộ Công an ban hành thời gian gần đây, đồng thời đánh giá thực trạng những ưu điểm.
Tồn tại hạn chế công tác điều lệnh quân sự, võ thuật.
Từ đó siết chặt hơn nữa kỷ luật kỷ cương, xây dựng lực lượng công an thành phố.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Sau khi hoàn thành lớp tập huấn, công an các đơn vị địa phương căn cứ lịch kiểm tra giám sát.
Của công an thành phố để xây dựng chương trình tập huấn của đơn vị.
Kết quả tập huấn là một tiêu chí để đánh giá, xét phân loại thi đua.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc hàng năm. Thưa quý vị.
Ngày 24 tháng 3, Cục Truyền thông Bộ Công an đã có buổi khảo sát về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị kỹ thuật để tổ chức liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022 tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự buổi khảo sát có Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đại tá Trần Thanh Phong và Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông.
Cùng lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ cục truyền thông tham gia cùng đoàn.
Tiếp và làm việc với đoàn có Đại tá Trần Văn Dương, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Cần Thơ.
Phó Giám đốc Công an thành phố cùng lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ trực thuộc Công an thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Vào trung tuần tháng 8 năm 2022.
Đêm bế mạc tổng kết và trao giải diễn ra vào đúng dịp kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2022.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân là hoạt động thường niên của Cục Truyền thông Bộ Công an.
Đây còn là ngày hội của những người làm công tác truyền hình phát thanh trong công an nhân dân.
Để gặp gỡ trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ nghiệp vụ trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Kết thúc buổi khảo sát, Cục Truyền thông sẽ xây dựng triển khai văn bản hướng dẫn cụ thể.
Để công an các đơn vị địa phương tham gia đảm bảo cho Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 thành công tốt đẹp.
Ngày 22 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã tiếp nhận và xử lý đơn trình báo của một bị hại trú tại huyện Lạng Giang về việc bị một đối tượng giả danh là.
Chuyên viên hỗ trợ chăm sóc khách hàng của sàn thương mại điện tử Shopee lừa đảo qua mạng chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Với thủ đoạn đưa ra là tuyển dụng cộng tác viên đặt hàng theo yêu cầu để tăng doanh thu cho sàn giao dịch thương mại.
Đối tượng trên đã đưa ra chiêu thức dụ dỗ bị hại chuyển tiền vào tài khoản cá nhân để mua sản phẩm ảo.
Sau khi hoàn tất công việc này sẽ được hoàn trả vốn và trả hoa hồng từ 9 đến 10%.
Do tin tưởng nên bị hại đã nhận lời đăng ký thủ tục làm cộng tác viên.
Trong 3 lần đầu sau khi chuyển khoản mua sản phẩm ảo theo đường link mà đối tượng gửi cho.
Bị hại đều được hoàn trả toàn bộ số tiền gốc và 10% số tiền hoa hồng. Sau đó bị hại này tiếp tục chuyển khoản.
Với tổng trị giá hơn 115 triệu đồng.
Tuy nhiên, ở các lần chuyển khoản này.
Bị hại đã không được hoàn trả số tiền gốc cũng như số tiền hoa hồng.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã chuyển hồ sơ cho công an thành phố Bắc Giang để tiếp tục xác minh điều tra xử lý theo thẩm quyền.
tiếp tục thông tin về vụ kết tết việt á ngày hai mươi ba tháng năm

Ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có báo cáo kết quả thanh tra chuyên đề.
Việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Vaccine, thuốc phòng chống COVID-19 gửi vụ 3 Thanh tra Chính phủ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, qua làm việc với đơn vị có liên quan.
Tổng số các đơn vị thuộc đối tượng thanh tra đã mua từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 là 247.248 test sinh phẩm.
Trong đó đã hoàn thành thanh toán là 53.520 test sinh phẩm.
Số tiền 22,7 tỷ đồng, còn mượn 193.728 kit test sản phẩm.
Chưa xác định giá trị do đơn vị này mượn hàng.
Ubnd tp Cần Thơ kiến nghị thanh tra chính phủ cho gia hạn thời gian thanh tra.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo khẩn trương thanh tra, kiểm tra hồ sơ tại các đơn vị, cơ quan và địa phương.
Trong quá trình thanh tra, nếu như phát hiện có hành vi tham nhũng tiêu cực hoặc có dấu hiệu hình sự.
Thanh tra thành phố Cần Thơ chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Khách du lịch đến Hà Nội cơ bản là khách du lịch nội địa với khoảng 2,8 triệu lượt khách.
Tăng 45,3% so với cùng kỳ năm 2021.
tổng thu từ khách du lịch ước đạt là khoảng hai tám triệu lượt khách tăng bốn mươi năm ba so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một

Để đẩy mạnh thu hút khách trong thời gian tới, Sở Du lịch Hà Nội triển khai các hoạt động sản phẩm.
Chương trình tuyên truyền, quảng bá về du lịch Hà Nội trước, trong và sau thời gian diễn ra SEA Games 31.
Tổ chức các sự kiện lễ hội định kỳ hàng năm trên địa bàn thành phố như lễ hội du lịch văn hóa ẩm thực.
Chương trình Hành trình hữu nghị, tổ chức tuyển chọn đại sứ.

Và bài hát dành cho du lịch Hà Nội thu hút sự tham gia tích cực của các đơn vị doanh nghiệp du lịch đối với các sự kiện này.
Đặc biệt, Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam.
2022 với hơn 10.000 tour kích cầu, 100.000 vé máy bay giá rẻ, trên 1.000 phần quà tặng khách hàng.
sẽ diễn ra từ ngày ba mươi một ba đến ngày ba bốn tới đây tại hà nội
Đến ngày 3 tháng 4 tới đây tại Hà Nội.
Và cũng bắt đầu từ ngày 15 tháng 3, Hà Nội đã chính thức mở cửa đón du khách quốc tế.
Đây được xem là cơ hội để cho các doanh nghiệp du lịch, các khu di tích phục hồi trở lại.
Sau một thời gian dài ngủ đông.
Hiện khách quốc tế đã dần trở lại với Hà Nội, đặc biệt là đến với các di tích nổi tiếng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Biết đến di tích nhà tù Hỏa Lò qua mạng xã hội đã lâu.
Nhưng nay anh Alex Stang mới có dịp để đến tham quan.
Và lần đầu tiên đến với Hỏa Lò ngay khi Hà Nội mở cửa đón du khách quốc tế.
Đã để lại cho anh rất nhiều cảm xúc.
Tôi đọc rất nhiều về chiến tranh Việt Nam và nay tôi được trực tiếp đến thăm di tích nhà tù Hỏa Lò.
Tôi thấy nơi đây ghi nhận chứng tích buồn, nhưng cũng từ đây tôi thấy được người Việt Nam.
Đã cùng nhau trong giai đoạn khó khăn, cùng nhau học tập.
Được mở cửa đón khách nội địa từ ngày 12 tháng 5 năm 2024.
Và đến ngày 15 tháng 3, di tích nhà tù Hỏa Lò mới thực sự mở cửa đón du khách quốc tế.
Sau hơn một tuần được mở cửa trở lại, khách quốc tế đã dần trở lại với di tích Hỏa Lò.
Trong thời gian nghỉ thì cũng đã nâng cấp cái hệ thống thuyết minh tự động lên.
Có 7 thứ tiếng để phục vụ khách quốc tế.
Thì trong 7 thứ tiếng đó thì là các cái thứ tiếng rất là phổ thông.
Khi mà khách đến của di tích thì sẽ phục vụ được chu đáo.
Chúng tôi cũng đã đón được chắc khoảng tầm 50 khách.
Tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, trong thời gian nghỉ dịch.
Vẫn duy trì lực lượng lao động để cải tạo cảnh quan, bảo tồn di tích không xuống cấp.
Đồng thời tăng cường tập huấn, phát triển những dự án mới.
Chính vì thế, ngay khi được mở cửa trở lại, Văn Miếu vẫn là điểm đến hấp dẫn với khách quốc tế.
Trong quá trình vừa rồi, chúng tôi cũng đã có những cái chương trình tiến hành.
Chuẩn bị những cái nội dung cho Văn Miếu như là chuẩn bị tổ chức.
Để trưng bày về trường Quốc Tử Giám hay là của những cái cuộc trưng bày.
Những hoạt động chuyên đề, những chương trình giáo dục di sản.
Tức là để tổ chức những cái sự kiện văn hóa tại đây để làm sao mà khi du khách quốc tế và vào thăm Việt Nam.
Và khách tham quan nội địa của bà con người Việt của mình càng ngày càng đông lên.
Hà Nội là địa phương tiên phong đi đầu trong việc mở cửa đón khách du lịch.
Bằng hàng loạt giải pháp như mở cửa lại phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Cho phép nhiều dịch vụ mở cửa bình thường sau 20.
Một giờ. Đây.
Sẽ là đòn bẩy thu hút khách du lịch trở lại với Hà Nội.
Bước đầu tuy lượng khách chưa nhiều.
Nhưng đây được coi là sự khởi sắc rất lớn cho ngành du lịch Hà Nội cũng như cả nước nói chung.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất điều chỉnh thuế bảo vệ môi trường giảm 2.000 đồng một lít đối với xăng.
Và giảm 1.000 đồng một lít đối với dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Giá vé máy bay dịp 30 tháng 4 trên một số chặng bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đi qua các địa điểm nổi tiếng như Phú Quốc, Nha Trang đều ghi nhận mức tăng cao gấp 2 đến 3 lần.
Đại diện các hãng bay cho hay khi Việt Nam đã mở cửa hoàn toàn du lịch.
Thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sẽ là kỳ nghỉ dài khởi động cho cả mùa hè sôi động.
Do vậy giá vé đến.
Các điểm du lịch đều tăng so với thời điểm trước và sau nghỉ lễ.
Trong khoảng một tuần qua, giá thu mua hạt điều tươi tại Bình Phước giảm từ 4 đến 6 nghìn đồng một kg.
Khiến người dân lo lắng khi đang vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, không những giá giảm mạnh chỉ trong vài ngày.
Người dân trồng điều ở Bình Phước còn hứng chịu nhiều trận mưa liên tục.
Gây thối bông trái dẫn đến nguy cơ mất mùa.
Thống kê sơ bộ thời gian qua có khoảng 1.000.
Thanh long ở Long An không tiếp tục canh tác, chiếm khoảng 10% tổng diện tích thanh long của tỉnh.
Tình trạng người dân phá bỏ thanh long cũng diễn ra tại một số địa phương khác của đồng bằng sông Cửu Long.
Như Trà Vinh, Tiền Giang, Vĩnh Long, nhưng với mức độ ít hơn.
Còn tại tỉnh Bình Thuận, riêng huyện Hàm Thuận Bắc đến đầu năm 2022.
Đã có hơn 1.400 hectare thanh long dừng sản xuất hoặc chuyển đổi sang cây trồng khác.
Dịch vụ và việc này cũng đã tác động trực tiếp tới đời sống cũng như là hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp đang phải giảm lợi nhuận để đảm bảo ổn định giá thành.
Khi mà chi phí vận tải tăng theo giá xăng dầu.
Tại các chợ truyền thống, hầu hết các mặt hàng cũng đều tăng giá.
Trong cơn bão giá xăng dầu, người lao động đang phải hứng chịu những ảnh hưởng nặng nề nhất.
Cuộc sống của họ khó khăn hơn rất nhiều.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Làm nghề lái xe công nghệ được gần 3 năm.
Thì hơn 2 năm kinh nghiệm của anh Lê Hồng Dương bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Những ngày gần đây, xăng liên tiếp tăng giá, cuộc sống của gia đình anh khó khăn hơn bao giờ hết.
Dụng này thì tăng giá thì nó cũng không được bao nhiêu. Còn anh đi thì cũng ấy nhiều khách khứa cái thứ đón nước này là một này, hai là trả khách hoặc là tắc đường các thứ.
Giờ cao điểm tắc đường ảnh hưởng rất nhiều. Bình thường trước ngày thu nhập có thể 500-700 trừ chi phí rồi, bây giờ mấy thì chỉ được khoảng tầm 500 cái gì đấy. Giá xăng dầu tăng cao gây ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội, đặc biệt là chi phí đi lại.
Hàng ngày phải di chuyển chặng đường hơn 30 km từ huyện Thường Tín, Hà Nội lên quận Cầu Giấy để bán mặt hàng rau củ quả.
Bà Kiều Thị Nhị cho biết chi phí di chuyển hàng ngày của bà tăng lên từ 10.
Đến 20.000 đồng một ngày.
Mọi lần là cô đổ xăng thì chỉ hết 45 50 nghìn mà bây giờ là lên tới 70 nghìn.
Cuộc sống người lao động là không kiếm được mà lại xăng cao thì đi lại thì là mất nhiều tiền hơn.
Thì thu nhập thì được ít hơn.
Hiện tại, mức lương tối thiểu của người lao động trên địa bàn thuộc vùng 1 đang giữ ở mức 4.420.000 đồng một tháng.
Sau 2 năm khó khăn bởi dịch bệnh, không tăng lương tối thiểu, cuộc sống của người lao động càng gặp khó khăn hơn.
Khi gặp áp lực của giá xăng dầu. Rất nhiều chuyên gia cho rằng mức lương tối thiểu vùng hiện nay chưa thể đủ đáp ứng cuộc sống tối thiểu của người lao động. Chúng ta phải quan tâm đến quan trọng nhất đó là mức lương đủ sống. Thì cái mức lương đủ sống này thì nó gắn liền.
khi gặp áp lực của giá xăng dầu rất nhiều chuyên gia cho rằng mức lương tối thiểu vùng hiện nay

hiện tại mức lương tối thiểu của người lao động trên địa bàn thuộc vùng một đang giữ ở mức bốn bốn trăm hai mươi đồng một tháng
Về nhiên liệu ấy, thì anh cũng phải tính toán làm sao cho hợp lý, cho nó tiết kiệm. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.